Công tác chuẩn bị đường hoa Nguyễn Huệ, thương hiệu không thể thiếu của Tết Nguyên đán tại thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện được 50% công việc.
Và đang được gấp rút thực hiện để có thể kịp đưa vào thi công lắp ráp tại đường hoa Nguyễn Huệ.
Tại xưởng nghệ nhân Văn Tòng, các công nhân ở đây đang gấp rút thi công các hạng mục.
So với mọi năm, năm nay việc triển khai các hạng mục tại đường hoa tương đối khó khăn vì đa số đều chuyển từ cảnh tĩnh sang cảnh động.
Năm nay, linh vật đường hoa Nguyễn Huệ vào dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu là gia đình gà gồm 17 con.
Trong đó gà trống cao 3,5 m và gà mái cao 2,8 m cùng 15 gà con cao.
0,6 mét. Này tôi đã thực hiện những cái mô hình chính.
Tôi rất là phải nói là áp lực để mình tạo ra sao một cái mỹ thuật công nghệ.
Để cho nó chuẩn.

Tôi rất cố gắng cái chuyện đó.
Ngoài những cái thiết kế, tôi đã nghiên cứu nhiều cái gà mô hình khác.
Hoặc là nhiều con gà mà để mà thật để cho nó sinh động.
Trong suốt tuyến đường hoa dài 720 m, bắt đầu từ đoạn giao với Lê Thánh Tôn đến đường Tôn Đức Thắng.
Khách tham quan sẽ dễ dàng bắt gặp các linh vật của năm.
Với nhiều hình dáng từ gà tre, gà rơm, gà đạp xe, gà.
Vui nhộn, gà phát sáng, gà cao nguyên và gà sung tụ.
Chúng tôi sử dụng những cái công nghệ mới về ánh sáng.
Những cái ánh sáng công nghệ kết hợp với những cái ánh sáng tự nhiên.
Thì sẽ giúp cho hoa sẽ tươi và giữ được màu sắc như ban ngày.
Còn về chủng loại hoa năm nay cũng đa dạng hơn.
Sẽ có khoảng 180 loại hoa, gần như là gấp đôi so với mọi năm.
Những cái loại hoa hiếm và hoa nhập được nhập từ nước ngoài về.
Hiện tại các hạng mục nói chung và gia đình gà nói riêng.
Cơ bản đã hoàn thành 50% công việc.
Nhiều hạng mục khác của đường hoa cũng được các công nhân gấp rút hoàn thiện.
Cho kịp tiến độ thi công vào ngày 10 tháng 1 tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Dự kiến khoảng 8 ngày nữa, các hạng mục sẽ hoàn thành.
Trước khi đưa vào thi công lắp ráp tại đường Hoa Nguyễn Huệ.
Phải là kịp tiến độ.
Về phần nội dung đó thì năm nay thì chắc chắn là du khách thưởng lãm đường hoa.
Thì cũng sẽ có những cái.
Bất ngờ, thú vị.
Vì trong cái công nghệ hiện đại hiện nay thì phải nói rằng.
Trong quá trình chúng ta đưa vào cái trang trí đường hoa.
Thì có những cái công nghệ cũng thật là độc đáo.
Và chúng tôi hy vọng rằng với nhiều loại hoa mới.
Cũng như cái cách trang trí trình bày.
Thì năm nay thì du khách thưởng lãm đường hoa.
Sẽ có những bức ảnh thật là thú vị bên gia đình và người thân.
Thời gian thi công 15 ngày.
Từ 7 giờ ngày.
từ ngày mười tháng một năm hai nghìn mười bảy
Đến 18 h ngày 25 tháng 1.
Sẽ đưa vào phục vụ.
Trong thời gian trên, phố đi bộ sẽ bị phong tỏa.
Phục vụ thi công đường hoa.
Ngoài xưởng của nghệ nhân Văn Tòng.
Công ty Sài Gòn Tourist, đơn vị phụ trách đường hoa.
Còn bố trí công việc sản xuất tại làng du lịch Bình Quới.
Và khu du lịch Vân Thánh, quận Bình Thạnh.
Do một số đơn vị khác thực hiện.